Trước tình hình dịch COVID-19 có những dấu hiệu gia tăng tại Hà Nội, hôm nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã yêu cầu.
Ra soát toàn bộ công chức, viên chức và người lao động của đơn vị sinh sống ở khu vực có thể tiếp xúc với những người.
Đã được công bố dương tính với virus SARS-CoV-2.
Các đơn vị cần quán triệt đầy đủ, sâu sắc tinh thần chỉ đạo của Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia và của Bộ về phòng chống dịch COVID-19, thực hiện nghiêm nguyên tắc chống dịch là ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng và dập dịch.

Kiểm tra thân nhiệt ngày hai lần.